Công an Nhân dân là một cái công tác rất là đặc biệt cả về mặt chuyên môn nghiệp vụ và cả về mặt chuyên môn y học.
Cho nên là tôi đã quyết định nộp đơn tham gia.
Lực lượng pháp y công an nhân dân.
Để được trực tiếp tham gia hiện trường các vụ án.
Tìm ra các cái dấu vết, các cái chứng cứ khoa học.
Để giúp cơ quan điều tra đưa đối tượng phạm tội ra xét xử trước pháp luật.
Một trong những khó khăn vất vả của nghề giám định pháp y.
Là luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ trong bất kỳ điều kiện, hoàn cảnh nào.
Không kể ngày đêm, mưa gió hay lễ Tết.
Khoảng 9 giờ 30 ngày 24 tháng 9 năm 2000.
Nhận được sự chỉ đạo của lãnh đạo Viện Khoa học Hình sự.
Và theo sự phân công của lãnh đạo Trung tâm Giám định Pháp y.
Kíp trực bao gồm 3 đồng chí.
Đại úy Thạc sĩ Đỗ Lập Hiếu.
Thượng úy Thạc sĩ Ngô Danh Hoài.
Và Trung úy Đỗ Văn Huyên.
Đang ứng trực tại nhà, nhanh chóng có mặt tại cơ quan.
Chuẩn bị dụng cụ và các thiết bị.
Cần thiết tham gia đoàn công tác xuống ngay hiện trường.
Vụ thảm án xảy ra tại tổ 1, khu Hợp Thành.
Phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi đoàn công tác của chúng tôi đến hiện trường.
Thì hình ảnh đầu tiên chúng tôi nhìn thấy là cái cảnh chết thảm của bốn bà cháu.
Và cảm nghĩ của chúng tôi, tất cả anh em trong đoàn khám nghiệm.
Đều là cảm giác.
Rất là xót xa.
Và cực kỳ là căm phẫn, không biết là hung thủ.
Là người như nào mà gây ra một cái vụ án thảm thương như này.
Cho nên chúng tôi phải tiến hành bắt tay vào tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường.
Và khám nghiệm tử thi ngay.
Để sớm tìm ra cái nguyên nhân.
Rồi cái phương thức hoạt động gây án của hung.

Thì.
Trước mắt chúng tôi thấy rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là khó khăn đầu tiên là về số lượng tử thi là rất là nhiều.
Đặc biệt ở trong cái hiện trường này là có 4 tử thi.
Thứ hai là về địa hình.
Tử thi thì lại tập trung vào một chỗ trong một không gian rất là chật hẹp.
Cái khó khăn thứ ba.
Nữa là gì?
Là chúng tôi phải bắt buộc phải làm tại chỗ.
Để tránh mất các dấu vết.
phải làm cho cái môi trường mình làm phải cúi gầm người

Rất là mỏi lưng, mỏi cổ, mỏi chân.
Trong khi đó thì vẫn phải tỉnh táo, minh mẫn.
Để đánh giá, để xác định cái dấu vết để lại trên cơ thể.
Ngoài ra thì bắt buộc chúng tôi sẽ phải tiến hành tuần tự.
Từng tử thi một, từng nạn nhân một.
Khi đó thì làm ở trong cái môi trường không gian chật hẹp.
Làm được đất như vậy thì cái khó khăn là về thời gian rất là lâu.
Và vượt trên tất cả những khó khăn đấy thì anh em chúng tôi phải tự khắc phục với nhau.
Rất nhiều dấu vết có giá trị đã được chúng tôi thu thập tại chỗ.
Niêm phong, đóng gói niêm phong.
Và chuyển về ngay Viện Khoa học Hình sự trong đêm.
Để tiếp tục làm một cái giám định ở đằng sau. Hơn.
Giờ đồng hồ, căng thẳng, liên tục.
Mồ hôi nhỏ thành giọt trên khuôn mặt, thấm đẫm áo.
Dù cho đôi chân có tê cứng, các anh vẫn kiên trì, miệt mài với công việc.
Trong đầu chỉ có một quyết tâm tìm ra dấu vết của kẻ thù ác.
Ngay sau khi tiến hành khám nghiệm tử thi xong.
Tôi cùng các đồng chí trong tổ công tác.
Đã tiến hành hội ý chuyên môn ngay.
Và đưa ra những nhận định sơ bộ về nguyên nhân chết của từng tử thi.
Thời gian chết của các tử thi là xảy ra vào hai thời điểm khác nhau.
Đồng thời xác định được các cái đồ vật.
Có thể là hung khí của vụ án.
Để kịp thời báo cáo các đồng chí lãnh đạo và cơ quan điều tra.
Giúp cơ quan điều tra xác định được số lượng và khoanh vùng đối tượng. Qua lần tìm đầu tiên thì nhà nghi phạm cũng rất nhiều dao trong bếp. Thì chúng tôi cũng.
Là cũng giám định nóng cơ chế hình thương tích, những cơ chế hình thương tích những cái con dao đấy.
Thì thấy rằng là không phù hợp. Thì với niềm tin của cơ quan pháp y đưa ra thì cơ quan điều.
khoa lần tìm đầu tiên thì nhà nghi phạm cũng rất nhiều dao trong bếp
Chúng tôi cũng mới được biết là đồng chí Thượng tướng Lưu Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an cũng có mặt ở đó và đã âm thầm quan sát chúng tôi trong suốt.
Quá trình khám nghiệm và đồng chí thượng tướng cũng chỉ được nghỉ ngơi sau khi chúng tôi đã hoàn thành.
Công việc. Đây là một sự quan tâm rất sát sao của đồng chí Thượng tướng và là sự khích lệ, động viên.
thì với niềm tin của cơ quan pháp y đưa ra